Công an huyện Thanh Chương được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An thưởng 30 triệu đồng, Giám đốc Công an tỉnh gửi thư khen và thưởng 5 triệu đồng, Ủy ban nhân dân huyện Thanh Chương thưởng 5 triệu đồng. Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Mỹ, trú huyện An Phú, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo hồ sơ vụ án, từ khoảng tháng 8 năm 2012 đến tháng 3 năm 2013, Nguyễn Văn Mỹ đã giúp sức cho Trương Phước Thọ, sinh năm 1982, trú tại phường 10, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Trương Lộc Phát.
Trụ sở đặt tại ấp An Khánh, xã Khánh An, huyện An Phú, làm các thủ tục giấy tờ, hợp thức hóa hồ sơ hoàn thuế giá trị gia tăng, thu lợi bất chính trên 27 tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 27 tháng 1 năm 2015, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam đối với Trương Phước Thọ về hành vi chiếm đoạt tiền hoàn thuế giá trị gia tăng.
Vụ việc đang được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra xử lý.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã triệt xóa đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề trên địa bàn.
Số tăng vật thu giữ được gồm 9 máy phách, 15 bảng đề với tổng số tiền gần 50 triệu đồng và tạm giữ để làm rõ 11 đối tượng liên quan trong vụ việc này để tiếp tục làm rõ.
Tiếp tục mở rộng điều tra, lực lượng công an đã triệu tập thêm 7 đối tượng liên quan, thu giữ thêm 18 triệu đồng, 5 máy phách và một số bảng đề gốc.
Hiện công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng. Bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 20 giờ đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.